Thưa quý vị, sau 5 ngày xét xử và nghị án vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt 12 bị cáo trong vụ án thông thầu xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa đã tuyên phạt 5 bị cáo nguyên cán bộ, lãnh đạo Bệnh viện Tim Hà Nội gồm Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc, chủ tịch Hội đồng mua sắm bệnh viện 3 năm tù.
Nguyễn Thị Dung Hạnh, nguyên kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán 2 năm tù. Hoàng Thị Ngọc Hưởng, nguyên phó giám đốc, Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh đều nguyên là phó trưởng phòng vật tư y tế, cùng bị phạt 2 năm 6 tháng tù giam.
Ba bị cáo thuộc Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế Hoàng Nga hay được gọi là Công ty Hoàng Nga chịu mức án từ 2 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tuyên án các bị cáo khác có liên quan.
Cũng trong chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã bắt giữ Lê Văn Thảo sinh năm 1975, trú ở huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Là hung thủ sát hại nữ công nhân tại khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Trước đó vào khoảng 21 giờ tối ngày 20 tháng 4, tại cổng công ty trách nhiệm hữu hạn Seongjin thuộc khu vực lô G5.
Khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn đã xảy ra vụ án mạng.
Một phụ nữ bị đâm nhiều nhát vào người và tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định nạn nhân là Lê Văn Thảo có mối quan hệ tình cảm với nhau.
Dù cả hai đều đã có gia đình.
Do mâu thuẫn nên Thảo đã ra tay sát hại dã man người tình rồi bỏ trốn.
Quá trình truy xét, đến chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ được Lê Văn Thảo.
Tại khu đô thị Eco Park, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Bất ngờ kiểm tra hành chính một nhà trọ.
Tại ấp Hòa Lạc Trung, xã Hòa Định, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Công an huyện Chợ Gạo đã phát hiện Lê Văn Bé Hai, trú tại huyện Chợ Gạo.
Đang tàng trữ một khẩu súng săn và nhiều linh kiện để lắp ráp súng săn.
Bé Hai đã có một tiền sự về hành vi tàng trữ, chế tạo, mua bán súng tự chế vào đầu năm 2000.
Đến cuối năm 2022, đối tượng tiếp tục đặt mua một khẩu súng săn trên mạng.
Với giá 3 triệu đồng để sử dụng.
Sau đó bán lại cho người khác lấy tiền mua linh kiện trên mạng.
Về lắp ráp súng.
Ngày 19 tháng 4, bé Hai vừa lắp ráp xong khẩu súng săn thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Với thủ đoạn cắt ghép hình ảnh có liên quan với lãnh đạo ở trung ương và lãnh đạo tỉnh.
Để thể hiện là người có mối quan hệ rộng, đối tượng Trương Thị Lan Anh đã tạo lòng tin.
Với nhiều người nhẹ dạ hứa xin việc làm, chạy dự án, chạy án để chiếm đoạt tiền.
Của hàng chục nạn nhân.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ đối tượng Trương Thị Lan Anh.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình đấu tranh, công an tỉnh Quảng Bình đã làm rõ 15 nạn nhân ở tỉnh Quảng Bình, Hà Tĩnh.
Đã bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng.
Được biết với thủ đoạn trên, đối tượng Trương Thị Lan Anh đã bị Tòa nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Xử 16 năm tù và đã nhiều lần hoãn thi hành án.
Trong đó có một số lần Nghi vẫn làm giả tài liệu, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Để xin hoãn thi hành án từ năm 2015 cho đến nay, lẩn trốn nhiều địa bàn trên toàn quốc.
Để tiếp tục hoạt động phạm tội.
Thưa quý vị, đã được tập huấn để có thể phân biệt được thuốc bảo vệ thực vật đâu là hàng thật và hàng giả.
Thế nhưng vì tham rẻ, ham lợi nhuận, một đối tượng trú tại thị trấn Chũ, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã nhập hơn 2.
Chai thuốc bảo vệ thực vật giả và bán ra thị trường.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố Nguyễn Thị Nhài về hành vi buôn bán hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Quá trình điều tra xác định từ năm 2019 đến cuối tháng 3 năm 2023, Nguyễn Thị Nhài là chủ một cơ sở kinh doanh.
Buôn bán thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, đã mua của một đối tượng trú tại tỉnh Đồng Đăng, Lạng Sơn.
Hơn 2.000 chai thuốc bảo vệ thực vật, loại thuốc diệt cỏ, sau đó mang về bán cho bà con nông dân trong khu vực.
Tại cơ quan công an, Nhài khai nhận mặc dù biết đó là hàng giả, nhưng vì thấy giá rẻ hơn so với các sản phẩm cùng loại bán trên thị trường.
Và hám lợi nhuận nên vẫn quyết định mua hàng để bán cho khách.